Thủ tướng Chính phủ vừa quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức xóa tư cách nguyên Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Giai đoạn 2011-2015 và 2016-2017 đối với ông Nguyễn Hồng Trường.
Do đã có vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng trong công tác và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Trong thời gian giữ cương vị Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng, Trưởng Ban chỉ đạo đổi mới và phát triển doanh nghiệp của Bộ.
Ông Trường cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải.
Ông Trường phải chịu trách nhiệm cá nhân về ký các quyết định phê duyệt giá trị doanh nghiệp, phương án cổ phần hóa.
Thoái vốn nhà nước tại các doanh nghiệp, đơn vị thuộc Bộ Giao thông Vận tải, đề nghị Thủ tướng phê duyệt phương án cổ phần hóa.
Cho cổ phần hóa, không đúng thẩm quyền, vi phạm các quy định của pháp luật về cổ phần hóa, quản lý vốn tại các doanh nghiệp.
Ông Nguyễn Hồng Trường cũng phải chịu trách nhiệm trong việc đồng ý cho Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
Thực hiện một số hoạt động không đúng với quy định của luật doanh nghiệp năm 2013 và các quy định của chính phủ.
Thiếu kiểm tra để các doanh nghiệp được phân công phụ trách vi phạm khuyết điểm gây thất thoát tài sản của nhà nước.
Ngoài trường hợp của ông Trường, Thủ tướng cũng đã ra quyết định thi hành kỷ luật đối với ba thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Theo đó, Thứ trưởng Nguyễn Ngọc Đông và Nguyễn Nhật bị kỷ luật bằng hình thức khiển trách.
Riêng Thứ trưởng Nguyễn Văn Công bị kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Cả ba thứ trưởng trên bị kỷ luật vì phải chịu trách nhiệm của Ban Cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải.
Trong việc buông lỏng quản lý, chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát để xảy ra nhiều vi phạm khuyết điểm.
Trong thực hiện cổ phần hóa, tái cơ cấu và thoái vốn nhà nước tại các doanh nghiệp, đơn vị thuộc Bộ Giao thông Vận tải.
Và trong thực hiện một số dự án đầu tư xây dựng kết cấu hạ tầng giao thông tại Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.